Vào lúc 1 giờ 30 phút ngày hôm nay, tại khu vực thuộc xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, tổ công tác 223 Công an tỉnh Hòa Bình đã phát hiện hai đối tượng Nguyễn Văn Khiển và Đặng Ngọc Quỳnh.
Đều trú tại xã Nà Ngự, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, đang vận chuyển 7 bánh heroin.
Đấu tranh bước đầu, Khiển khai nhận mua số ma túy trên của một người dân tộc Mông.
Với giá 120 triệu đồng một bánh và thuê Quỳnh với giá 4 triệu đồng chở số ma túy trên.
Bán cho một người đàn ông tên Linh với giá lãi là 180 triệu đồng một bánh.
Một vụ trộm cắp tài sản ngay sau đám cưới kết thúc.
Vừa xảy ra tại xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc của tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã được lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc điều tra làm rõ.
Điều không ai ngờ tới, thủ phạm lại chính là bạn thân của cô dâu.
Ngày mười tháng 10, công an huyện Yên Lạc nhận được đơn trình báo của một người dân.
Về việc gia đình bị kẻ gian trộm cắp ba chiếc kiềng tương đương là 11 chỉ vàng.
Tổng trị giá tài sản gần 50 triệu đồng.
Sau 3 giờ kể từ khi nhận được tin báo, công an huyện Yên Lạc đã làm rõ.
Thủ phạm trộm cắp là Lưu Thị Kim Anh ở xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc.
Kim Anh là bạn học với cô dâu.
Tại cơ quan công an, Kim Anh khai nhận sau khi cùng cô dâu tổ chức hôn lễ.
Ở nhà trai, Kim Anh cùng với một số người khác và cô dâu quay trở lại nhà bà Mai.
Theo phong tục của địa phương.
Lúc này Kim Anh giúp cô dâu tháo ba chiếc kiềng vàng là quà cưới của gia đình hai họ.
Đưa cho bà Mai cất vào tủ.
Do nảy lòng tham và lợi dụng sơ hở của gia đình cô dâu.
Kim Anh đã lấy trộm số vàng trên rồi đem về nhà cất giấu.
Cho rằng xe buýt của công ty đi ẩu chèn ép mình với bản tính côn đồ hung hãn.
Đối tượng Hoàng Duy Linh sinh năm 1993, trú tại thị trấn Lộc Bình.
Huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã dùng mũ bảo hiểm đập kính xe.
Hoàng Duy Linh đã bị công an huyện Lộc Bình bắt giữ.
Về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó, Hoàng Duy Linh điều khiển xe mô tô.
Di chuyển từ thành phố Lạng Sơn về huyện Lộc Bình trên quốc lộ 4B.
Trên đường đi, Linh cho rằng xe buýt của công ty cổ phần Non Nước đi ẩu chèn ép mình.
Nên đã vượt lên chặn đầu xe, yêu cầu lái xe xuống nói chuyện.
Khi thấy lái xe chốt cửa ngồi im trên xe với bản tính côn đồ hung hãn. Xe buýt.
Linh đã dùng mũ bảo hiểm đập vào kính chắn gió xe.
Sau đó bẻ cần gạt nước của xe, tiếp tục đập kính đã khiến cho kính chắn gió bị hư hỏng.
Đối tượng Linh đã có một tiền án hình sự về tội giết người.
Tôi nhận thức là tất cả hành vi của tôi. Hai tàu.
Tải trọng lớn đang có hành vi khai thác cát trái phép trên đoạn sông Kinh Thầy.
Địa phận Cồn Vĩnh Trụ, phường Cộng Lạc, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hải Dương chủ trì.
Phối hợp với một số đơn vị chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, hai tàu gồm tàu vỏ sắt mang số hiệu BG 0486 do Trần Văn Cửu.
Trú tại thành phố Bắc Giang làm chủ.
Tàu vỏ xi măng không có biển kiểm soát do Phạm Văn Tài, chú tại thành phố Chí Linh làm chủ.
Cùng với bốn người khác trên hai tàu đang hút cát vào các khoang.
Trong đó tàu vỏ sắt hút được gần 600 mét khối, tàu vỏ xi măng hút được hơn 15 mét khối.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra, cả hai chủ tàu này đều không xuất trình được các giấy tờ.
Thủ tục có liên quan đến hoạt động khai thác cát.
Hiện phòng cảnh sát môi trường và các đơn vị chức năng đang hoàn thiện hồ sơ.
Đề nghị xử lý người và phương tiện có liên quan. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh và mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi.